Đến ngày 24 tháng 2 năm 2022, lãi suất liên ngân hàng các kỳ hạn qua đêm, một tuần và 2 tuần tiếp tục có chung diễn biến giảm, lần lượt xuống còn 2,56%, 2,6% và 2,69% một năm. Điều này cho thấy thanh khoản hệ thống ngân hàng đã bớt căng thẳng khi nhu cầu vay mượn vốn kỳ hạn ngắn trên thị trường mở tiếp tục giảm trong tuần qua, xuống chỉ còn trên 350 tỷ đồng.
Thanh khoản bớt căng thẳng tiếp tục giúp cho lãi suất liên ngân hàng hạ nhiệt.
Với việc giá xăng tăng lên gần
Đồng một lít từ ngày 1 tháng 3 đã tạo áp lực lớn lên mặt bằng giá cả thị trường hàng hóa trong thời gian tới.
Mặc dù ngay lập tức chưa chịu nhiều ảnh hưởng do các đơn hàng đã được ký hợp đồng và nhập từ trước, nên mức giá hiện tại của các sản phẩm vẫn đang ở mức bình ổn.
Tuy nhiên, theo một số đơn vị phân phối và bán lẻ, thị trường hàng hóa nói chung chắc chắn sẽ chịu nhiều áp lực trong thời gian tới.
Cũng theo đại diện Sài Gòn Co-op, với ngành hàng hóa mỹ phẩm, chất tẩy rửa, thông thường các đơn hàng chốt ổn định giá từ 2 đến 3 tháng.
Nhiều nhóm hàng nhà cung cấp muốn tăng thì phải thông báo trước ít nhất một tháng, nên biến động giá cả trước mắt là chưa lớn.
Riêng với nhóm hàng tươi sống, hệ thống Co.op Mart và Co.op Extra hiện đang thực hiện các chương trình khuyến mãi.
Trong đó phần lớn là các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu nhằm chia sẻ áp lực chi tiêu cùng người tiêu dùng.
Đến nay, rất nhiều nhà sản xuất cho biết vẫn cố gắng cầm cự chưa thông báo giá mới vì lượng hàng tồn trong Tết vẫn còn.
Trong khi sức mua khá bấp bênh vì diễn tiến mới của dịch bệnh vẫn khó lường.
Tuy nhiên, với một số ngành hàng thực phẩm khô, thực phẩm chế biến, thức uống giải khát, nhà cung cấp đã đề nghị điều chỉnh giá.
Theo thống kê, chỉ số sản xuất PMI của Việt Nam tiếp tục tăng cao trong tháng 2 2022 với 54,3 điểm so với 53,7 điểm.
Vào tháng 1 2022. Chỉ số này báo hiệu một sự tăng trưởng đáng kể, đồng thời cho thấy các điều kiện kinh doanh hiện đã được cải thiện.
Theo công bố của công ty nghiên cứu thị trường IHS Markit, lĩnh vực sản xuất của Việt Nam đạt 53,7 điểm, tăng so với mức 52,5 điểm của tháng trước đó.
Chỉ số này báo hiệu sự cải thiện vững chắc về điều kiện kinh doanh kể từ tháng 4.
Cả sản lượng và đơn đặt hàng mới đều tăng với tốc độ mạnh hơn do nhu cầu.
theo thống kê chỉ số sản xuất bmi của việt nam tiếp tục tăng cao trong tháng hai hai nghìn hai mươi hai với năm mươi bốn ba điểm tăng so với mức năm mươi hai năm điểm
Nhà sản xuất hy vọng những hạn chế này sẽ nhẹ bớt trong những tháng tới, từ đó giải phóng được sức sản xuất. Sau một thời gian thử nghiệm, hệ thống thu phí cảng biển tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được nhiều sự quan tâm tham gia của các cơ quan nhà nước, doanh nghiệp.
Việc ứng dụng công nghệ không sử dụng tiền mặt đã cho thấy hệ thống cho kết quả vận hành ổn định, tạo sự an tâm, tin tưởng trước khi triển khai thu phí chính thức vào ngày 1 tháng 4 2022 tới.
Theo Cảng vụ Đường thủy nội địa Tp Hcm, qua gần 2 tuần thử nghiệm,
Ra trực tuyến nên tại khu vực cảng không phát sinh thêm trạm chốt hay nhân viên phục vụ nào.
Điều này đảm bảo không để xảy ra tình trạng xe ủng ứ hay phải chờ đợi để khai báo khi vào cảng.
Các cơ quan đơn vị có liên quan cũng đã thường xuyên trao đổi thông tin, ghi nhận đóng góp của các đơn vị.
Song song đó xử lý khắc phục những sự cố trên hệ thống, giúp công tác vận hành được linh hoạt.
Về quy trình, người nộp phí kê khai trên hệ thống thông tin hải quan, dữ liệu được tích hợp về hệ thống thu phí cảng biển của thành phố.
Trên các dữ liệu đó, hệ thống thu phí cảng biển sẽ tự động thông báo mức phí mà doanh nghiệp phải nộp.
Sau khi khách hàng nộp phí, biên lai điện tử sẽ tự động chia sẻ qua hệ thống cảng.
Hệ thống dữ liệu đều được tích hợp chung với nhiều đơn vị liên quan.
Người quản lý việc ra vào cổng cảng biển có thể kiểm tra dữ liệu trên hệ thống.
Khi thấy khách hàng đã hoàn thành nghĩa vụ đóng các loại phí theo quy định thì sẽ mở cổng cho xe ra vào.
Đến nay thì hệ thống đã vận hành cơ bản là khá thuận lợi.
Toàn bộ các tính năng của hệ thống đã được thể hiện và thông suốt.
Trong đó thì phải kể được rằng là tất cả các thành viên của tổ kỹ thuật cũng như là các cái sở ngành có liên quan như Cục Hải quan thành phố.
Các doanh nghiệp cảng đã tham gia rất là tích cực, họ đã nỗ lực ngày đêm.
Trong quá trình vận hành thì nó phát sinh một số cái sai sót thì những tính năng, ví dụ từ sự chậm trễ chia sẻ dữ liệu.
Là không nhìn thấy được cái dữ liệu chia sẻ.
Thì các cái tính năng này được khắc phục ngay.
Đến thời điểm này thì nói chung là hệ thống đã vận hành cơ bản tốt.
Tất cả dữ liệu đầu vào cũng như đầu ra tại các cảng thì cũng đã thực hiện.
Bên cạnh đó thì các cảng cũng đã thể hiện được cái trách nhiệm của mình trong cái việc mà giám sát trên hệ thống.
Thì cái việc mà triển khai tự động thì nó đem lại rất nhiều lợi ích về.
Nó tiết kiệm cái chi phí quản lý của cơ quan thu phí.
Tiết kiệm thời gian, chi phí của cả người nộp phí.
Cũng như là nó đảm bảo cái tính an toàn, minh bạch khi mà toàn bộ quá trình mà thu nộp.
Thì được thực hiện hoàn toàn tự động trên hệ thống.
Từ giữa tháng 2 năm 2022 đến nay, đã có gần 400 doanh nghiệp đăng ký khai báo thu phí cảng biển.
Trên hệ thống thông quan của hải quan và cổng thông tin điện tử của cảng vụ đường thủy nội địa thành phố.
Hầu hết doanh nghiệp mong muốn thành phố cần minh bạch việc sử dụng khoản phí này.
Và thông báo công khai việc sử dụng phí cho những công trình cụ thể để đảm bảo hiệu quả của đề án.
Lúc đầu nó cũng hơi khó khăn.
Nhưng mà nếu tôi nghĩ nếu mà mình làm mà đấy để sao lấy những cái khoản tiền đó mình làm những cái đường nó thuận tiện, nó mở rộng thêm.
Cái thu phí hạ tầng cảng biển này là chúng ta thu theo luật.
Và cái số tiền thu được á, chúng ta chỉ là bù đắp một phần cho cái tổng đầu tư công chung của thành phố.
Theo đề án thu phí hạ tầng cảng biển, mức thu được tính thấp nhất là 15.000 đồng mỗi tấn hàng.
Và cao nhất là 4,4 triệu đồng một container loại 40 feet.
Với sản lượng trung bình hơn 170 triệu tấn hàng hóa mỗi năm trên toàn hệ thống 26 cảng biển ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ước tính mỗi năm thành phố thu được khoảng 3.000 tỷ đồng.
Nguồn thu này sẽ được thành phố dùng vào các dự án mở rộng, làm thêm đường.
Nhằm kéo giảm ủng tắc giao thông tại các khu vực kết nối ra vào các cảng biển.
Từ một người làm nghề quảng cáo cho các trang Facebook bán hàng online.
Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1993, ngụ tại.
Tỉnh Kiên Giang sử dụng tài khoản Facebook đăng bài viết về các trường hợp có hoàn cảnh khó khăn.
Bệnh tật, kêu gọi ủng hộ tiền từ thiện.
Đặc biệt là đối tượng còn tạo tài khoản khiến cho nhiều người lầm tưởng là tài khoản ngân hàng của báo Cần Thơ.
Và chuyển tiền vào, từ đó chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ, từ đầu năm 2019 đến tháng 4.
Đối tượng Nguyễn Văn Phúc đã sử dụng tài khoản Facebook tên Nguyễn Minh Minh.
Đăng các bài viết trên mạng xã hội về các trường hợp người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Các trường hợp bị bệnh tật, kêu gọi ủng hộ tiền từ thiện.
Sau khi tài khoản này bị khóa do vi phạm các chính sách của Facebook.
Phúc mua tài khoản Facebook tên Nguyễn Ngọc để tiếp tục thực hiện hành vi này.
Phúc để tài khoản tên báo Cần Thơ để mọi người lầm tưởng đây là tài khoản ngân hàng của báo Cần Thơ và chuyển tiền vào.
Bản thân tôi thì là một người sử dụng thường xuyên các mạng xã hội.
Đặc biệt là các cái mạng xã hội mà có chia sẻ.
Về vấn đề từ thiện.
Thì tôi rất là trăn trở trong cái vấn đề là mình giúp đỡ được nhiều người từ thiện.
Cho nên là tôi like và share những cái trang từ thiện ở trên Facebook.
Thì hôm đó thì tôi vô tình tôi phát gặp được là cái trang Facebook này cũng kêu gọi từ thiện.
Và một cái tình trạng trong cái trường hợp này tôi thấy vô cùng thương cảm.
Cho nên là tôi đã quyết tâm là tôi tìm hiểu để tôi coi có phương pháp nào để mà mình chia sẻ.
Mình giúp đỡ được cho họ hay không.
Thì sau khi.
Khi mà mình đọc xong cái trang tin này thì tôi nhận thấy là thông tin trên trang là cũng có ghi rõ là cái cách phương thức là để mình giúp đỡ bằng cách là mình chia sẻ tiền ủng hộ qua cái số tài khoản của trang này.
Thì sau khi tôi đọc thì thấy được cái trang này là nó ghi là tài khoản là thông tin của báo Cần Thơ.
Thì tôi tìm hiểu và chuyển khoản trên tài khoản ngân hàng, thì tài khoản này cũng ghi là báo Cần Thơ.
Nhưng mà viết tắt là không dấu.
Thì tôi nghĩ đây là một trang.
Để kêu gọi từ thiện.
Thì tôi đã chuyển khoản cho cái trang này để giúp đỡ cho cái hoàn cảnh trường hợp nhiều nơi trên.
Tôi sử dụng mạng Facebook và lướt tìm kiếm đọc báo và vô tình thấy một cái hoàn cảnh khó khăn đó.
Và cái người đăng hoàn cảnh khó khăn đó đã đăng số tài khoản lên và nói tôi nếu có muốn giúp đỡ thì hãy chuyển vô số tài khoản đó.
Và tôi đọc tôi cũng thấy một cái hoàn cảnh đó khó khăn, cho nên mình cũng muốn giúp đỡ người đó.
Và người đó có đăng lên là số tài khoản, tên, mình chuyển vô số tài khoản đó và mình để cái tên của cái người mà muốn giúp đỡ đó vô.
Sau khi có người chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng, thì Phúc sử dụng app Internet Banking trên điện thoại để chuyển tiền qua nhiều tài khoản khác nhau.
Rồi rút tiền mặt chiếm đoạt.
Với tâm lý làm việc thiện thì không so đo tính toán, nên những nạn nhân không hề biết số tiền mình chuyển để giúp đỡ những mảnh đời bất hạnh đã bị chiếm đoạt.
Tôi chuyển xong rồi tôi không có kiểm tra lại, tại vì tôi nghĩ là không có ai mà sử dụng hình ảnh của những người có hoàn cảnh khó khăn.
Lấy số tiền đó mà để đi tiêu xài cá nhân cho việc cá nhân của mình.
Cũng theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ, qua vụ việc trên, đề nghị người dân nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn sử dụng mạng xã hội.
Để kêu gọi ủng hộ từ thiện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần cẩn trọng tìm hiểu, kiểm chứng kỹ các thông tin được đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Yêu cầu người đăng tải công khai minh bạch thông tin về người cần giúp đỡ, liên hệ với chính quyền địa phương, bệnh viện nơi họ điều trị để kiểm chứng.
Các nhà hảo tâm nên lựa chọn các quỹ, chương trình từ thiện do nhà nước, đoàn thể, quỹ từ thiện được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lòng tin lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Nếu phát hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua hoạt động từ thiện, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Hiện nay, Công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Phúc để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Cần Thơ đề nghị ai là bị hại liên hệ với phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Cần Thơ để được giải quyết theo quy định.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.